Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã có công văn gửi các tỉnh thành đề nghị phối hợp hỗ trợ người dân di chuyển qua các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương khi địa phương áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội. Bình Dương đang dần chuyển sang trạng thái từ không Covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh, nên các hoạt động xã hội, sản xuất kinh doanh đang từng bước được khôi phục.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã áp dụng một số chính sách hỗ trợ cho người thuê trọ nhưng phải thực hiện giãn cách xã hội trong các khu cách ly tạm thời mức 120.000 đồng một ngày, gồm tiền ăn và tiền mua vật dụng thiết yếu.
Hai hôm nay, không khí tại các cảng cá trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trở nên nhộn nhịp khi ngư dân đang tất bật chuẩn bị vươn khơi trở lại sau gần một tháng đóng cửa để phòng chống dịch COVID-19.
Ông Trần Hùng Phong, Phó Chủ tịch Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, một hành khách trên chuyến bay giải cứu do thành phố Đà Nẵng tổ chức ngày 12 tháng 10 đã dương tính.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết. Theo lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện tại lực lượng ở 12 chốt cửa ngõ vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19 đối với người dân ra vào thành phố. Thượng tá Nguyễn Đình Dương cho biết.
Hiện tại người và xe ra vào thành phố tại các chốt cửa ngõ vẫn phải kiểm tra đủ các điều kiện và có giấy xác nhận tiêm chủng hai mũi vaccine ngừa COVID-19 hoặc mũi 1 sau 14 ngày, F0 khỏi bệnh dưới 180 ngày, kèm giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ. Trước đó vào tối 13 tháng 10, Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn y tế tạm thời thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo hướng dẫn về xét nghiệm, Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân, chỉ xét nghiệm theo địa bàn nguy cơ, nhóm nguy cơ.
Tại khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại cơ sở sản xuất kinh doanh với người di chuyển nhiều như shipper, xe ôm, lái xe.
Tập trung đông người như chợ đầu mối, siêu thị, tại cơ sở sản xuất kinh doanh, trung tâm thương mại, cơ quan công sở, tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển giữa các vùng, ngoại trừ vùng có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, phong tỏa hoặc các trường hợp nghi ngờ đến từ vùng cấp độ 3.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh thì chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc nghi ngờ.
Việc xét nghiệm xử lý ổ dịch thì tùy mức độ và tình hình dịch.
Khi xét nghiệm thực hiện hình thức mẫu gộp. Dù chuyển trạng thái chung sống với Covid-19, thành phố Hà Nội vẫn duy trì 22 chốt kiểm soát ra vào thủ đô. Người dân có kết quả test nhanh âm tính mới được qua chốt. Tại chốt kiểm soát dịch Covid-19 trên đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, thành phố Hà Nội tiếp tục.
Soát xe ra vào thành phố. Những xe có nhận diện luồng xanh đi vào làn do thanh tra giao thông quản lý và được đi thẳng. Xe cá nhân không có nhận diện luồng xanh sẽ đi vào làn do cảnh sát giao thông phụ trách, lái xe phải xuất trình giấy xét nghiệm COVID-19, sau đó chốt khai báo y tế.
Lực lượng chiến sĩ trực chốt cho biết, việc kiểm soát phương tiện đã được thực hiện linh hoạt hơn.
Tài xế chỉ cần xuất trình giấy xét nghiệm nhanh là có thể vào thành phố thay vì phải có kết quả xét nghiệm PCR, giấy đi đường, giấy phân công công tác như trước.
Theo ông Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết, hiện chưa có chỉ đạo mới nên các chốt vẫn kiểm soát người và phương tiện ra vào thủ đô.
Theo đó, người dân muốn vào thành phố phải có kết quả test nhanh hoặc có PCR âm tính trong thời gian quy định, giấy tờ tùy thân và khai báo y tế.
Cũng theo ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy đánh giá, thành phố vẫn đang trong giai đoạn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao vì vẫn đang F0 trong cộng đồng.
Mới nhất là ổ dịch quận Hà Đông chưa rõ nguồn lây, số người trở về từ vùng dịch ngày càng đông.
Ngoài các phương tiện máy bay, tàu hỏa, xe khách, người dân còn phải di chuyển tự phát bằng phương tiện cá nhân.
Các tỉnh xung quanh như Bắc Ninh, Hà Nam cũng vừa phát sinh thêm các ổ dịch mới rất phức tạp.
Tiếp tục duy trì các trạm cấp cứu giã chiến, các lực lượng hỗ trợ, bổ sung trạm cấp cứu vệ tinh và duy trì biệt đội taxi cấp cứu.
Là những giải pháp vừa được Trung tâm cấp cứu 115 báo cáo Sở Y tế tp hcm trong kế hoạch đến hết năm 2021.
Để duy trì đầy đủ các chức năng, đồng thời đầu tư phát triển hệ thống cấp cứu ngoại viện bền vững.
Đủ sức hoạt động hiệu quả nếu thành.
Tái bùng phát dịch. Trung tâm cấp cứu 115 kiến nghị Ubnd tp Hcm chỉ đạo Ubnd các quận huyện và thành phố Thủ Đức, Sở Y tế thành phố.
Nghiên cứu tham mưu bố trí cơ sở hạ tầng sẵn có cho các trạm cấp cứu 115 giã chiến hoạt động.
Chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông có phương án duy trì tổng đài 115 tại khu công viên phần mềm Quang Trung.
Hoàn chỉnh chương trình phần mềm tiếp nhận và điều phối cấp cứu 115.
Chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao thành phố, Ủy ban nhân dân quận 11 cho đơn vị.
Được sử dụng một phần nhà thi đấu Phú Thọ đến hết 31 tháng mười hai.
Và quy hoạch một phần sân đỗ xe cứu thương cho thời gian tiếp theo.
Ngoài ra, kiến nghị Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 tiếp tục duy trì hỗ trợ 30 xe cứu thương.
Nhân viên quân y và lái xe đến hết 31 tháng mười hai.
Tương tự, các công ty cổ phần xe khách Phương Trang, công ty cổ phần tập đoàn Mai Linh.
Tiếp tục duy trì lái xe cứu thương, nhân viên trực tổng đài.
Và đặc biệt duy trì biệt đội taxi cấp cứu đến hết 31 tháng mười hai.
Trong đó riêng công ty cổ phần tập đoàn Mai Linh nghiên cứu giải pháp khả thi.
Triển khai hệ thống dịch vụ vận chuyển cấp cứu người bệnh.
Nhằm giảm tải hệ thống cấp cứu ngoại viện để tháng 11 năm 2021.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Y tế thành phố xem xét chuyển đổi.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Ông Trần Ngọc Tam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã có công văn gửi tới các tỉnh thành.
Phối hợp hỗ trợ người dân di chuyển qua các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương khi địa phương áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Trong văn bản, tỉnh Bến Tre đề nghị các địa phương khác phối hợp, thống nhất cho người dân giữa các tỉnh Bến Tre.
Và các tỉnh thành phố di chuyển theo quy định, điều kiện và yêu cầu cụ thể.
Người được đi gồm người dân đi khám bệnh, điều trị bệnh, học sinh, sinh viên nhập học, giáo viên.
Người lao động làm việc tại các doanh nghiệp, nhà máy, người có tài sản và canh tác nông nghiệp địa phương nơi đến.
Người có con nhỏ, phụ nữ mang thai, người trở về từ nơi cư trú, đi nước ngoài, người đi tiêm vaccine.
Người di chuyển theo yêu cầu của tòa án, người tham gia thi tuyển do cơ sở giáo dục và cơ quan quản lý nhà nước tổ chức.
Điều kiện để đi đến các tỉnh gồm có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính còn hiệu lực, tình trạng tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, cần có công văn của Ủy ban nhân dân cấp huyện nơi đi, đầy đủ thông tin về thời gian, đối tượng.
Lý do và các giấy tờ liên quan đối tượng di chuyển, điểm đi, lộ trình di chuyển, điểm đến, số điện.
Thoại liên lạc gửi Ủy ban nhân dân các địa phương trên lộ trình di chuyển và nơi đến, gửi trực tiếp địa phương nơi người dân lưu trú trước khi di chuyển.
Người lao động làm việc tại các doanh nghiệp, nhà máy, người có tài sản và canh tác nông nghiệp tại địa phương.
Nơi đến phải có văn bản của cơ quan có thẩm quyền, nơi đến cho phép lao động ngoài địa phương vào làm việc.
Bình Dương đang dần chuyển trạng thái từ không covid mười chín sang thích ứng hoàn toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Nên các hoạt động xã hội, sản xuất kinh doanh.
Đang từng bước được khôi phục.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương cho biết.
Sau 2 tuần nới lỏng giãn cách, địa phương này đã đạt nhiều kết quả trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là kiểm soát, ngăn chặn nguồn lây.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỷ lệ tử vong giảm đáng kể, không phát sinh ổ dịch trên diện rộng.
Số ca mắc mới chủ yếu phát hiện trong khu phong tỏa.
Trong những ngày gần đây, ca mắc mới ở Bình Dương ghi nhận dưới 500 ca.
Hiện Bình Dương đang duy trì.
Mươi sáu chốt kiểm soát dịch ở các cửa ngõ giáp danh với các tỉnh, thành phố.
Và chốt liên huyện trong tỉnh với gần 1.300 cán bộ, chiến sĩ trực chốt.
Người dân được phép thông hành liên huyện nhưng phải đáp ứng điều kiện đã tiêm vaccine kèm xét nghiệm âm tính.
Ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương cho biết thêm.
Theo kế hoạch trong tháng 10 này, địa phương tiêm đủ hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Dự kiến khi dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Người dân tiêm đủ hai mũi vaccine, Bình Dương sẽ mở cửa toàn bộ.
Cũng theo ông Hà, hiện địa phương đang kết hợp các biện pháp để kiểm soát dịch bệnh.
Và chưa có hướng dẫn triển khai thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Để khôi phục kinh tế, Bình Dương lên kế hoạch đón người lao động từ các tỉnh, thành phố quay trở lại làm việc.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương cho biết.
Khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát, các doanh nghiệp ổn định sản xuất sẽ rất cần lao động.
Tuy nhiên, việc đưa người lao động trở lại Bình Dương phải theo hướng dẫn để đảm bảo an toàn.
Được biết, để doanh nghiệp không phải đóng cửa trong trường hợp phát hiện f.
Các ngành chức năng tỉnh Bình Dương phối hợp với chủ doanh nghiệp xây dựng phương án xử lý.
Ngoài việc doanh nghiệp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bình Dương xây dựng mô hình trạm y tế lưu động nhằm đưa y tế đến gần người dân, doanh nghiệp.
Tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho công nhân lao động tại các doanh nghiệp.
Tính đến nay, Bình Dương có 170 trạm y tế lưu động được thành lập.
Trong đó có 22 trạm đặt tại các cụm, khu công nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Đến đầu tháng 11 tới, sẽ có trên 90 doanh nghiệp trên địa bàn đi vào hoạt động ổn định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã áp dụng một số chính sách hỗ trợ cho những người thuê nhà trọ.
Nhưng phải thực hiện giãn cách xã hội trong các khu cách ly tạm thời.
Mức 120.000 đồng một ngày.
Gồm tiền ăn và tiền mua vật dụng thiết yếu.
Cụ thể, mức hỗ trợ được áp dụng cho những người lang thang, cơ nhỡ, không có nơi cư trú.
Người mắc covid mười chín chữa trị xong nhưng chưa được trở về với gia đình.
Do giãn cách xã hội và người chấp hành xong án phạt tù không có nơi cư trú.
Người thuê phòng trọ từ đầu tháng 5 2021 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Áp dụng mức hỗ trợ tiền nhà trọ, điện nước 300.000 đồng một người trên lần.
Mức hỗ trợ này không áp dụng cho người thuê trọ đang hưởng lương ngân sách nhà nước.
Người thuê nhà nghỉ, khách sạn, căn hộ.
Người làm nhiệm vụ tại khu cách ly tạm thời được hỗ trợ 270 đồng một người trên ngày.
Gồm tiền ăn và tiền bồi dưỡng chống dịch.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng áp dụng các mức hỗ trợ cho người có công.
Người được bảo trợ xã hội và hộ nghèo, cận nghèo với mức 1,5 triệu hộ trên lần.
Sau đây là một số thông tin khác.
Hai hôm nay, không khí tại các cảng cá trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trở nên nhộn nhịp.
Khi cư dân đang tất bật chuẩn bị vươn khơi trở lại sau gần một tháng đóng cửa để phòng chống dịch covid mười chín.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên giá cả của hầu hết các mặt hàng hải sản đều giảm so với trước.
Tuy nhiên, các ngư dân địa phương vẫn háo hức vươn khơi khi cảng cá tái hoạt động.
Lượng lớn đá cây được sản xuất liên tục nhằm cung ứng đầy đủ cho các tàu thuyền chuẩn bị vươn khơi.
Ông Nguyễn Hoàng Minh Phú, Phó trưởng ban quản lý cảng cá Tịnh Kỳ cho biết.
Đơn vị đã tiến hành phân bốn luồng để tàu thuyền ra vào cảng được thuận lợi.
Mấy hôm nay, chúng tôi tăng cường công tác tuyên truyền cho ngư dân chấp hành tốt quy định 5K do Bộ Y tế khuyến cáo.
Bên cạnh đó, cũng chú trọng sắp xếp vị trí tàu cập cảng phù hợp, bố trí khu vực chuyển và phân loại cá.
Nhằm hạn chế tối đa việc tập trung đông người, ông Phú thông tin thêm.
Khi sóng yên biển lặng, những tàu cá đầu tiên sẽ bắt đầu xuất bến, mang theo hy vọng về chuyến vươn khơi bội thu.
Ông Trần Hùng Phong, Phó Chủ tịch Hội đồng Hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Một hành khách trên chuyến bay giải cứu do thành phố Đà Nẵng tổ chức vào ngày 12 tháng 10 đã dương tính.
Cụ thể, nữ hành khách là thai phụ M, trú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Chị M đã tiêm đủ 2 liều vaccine COVID-19 và có test nhanh âm tính trước lúc lên máy bay.
Tuy nhiên, khi trở về Đà Nẵng xét nghiệm trở lại thì có kết quả dương tính.
Chị M không có biểu hiện triệu chứng bệnh.
Được biết, chuyến bay VN 9126 của chị M có 168 hành khách trú tại các quận Hòa Vang, Cẩm Lệ, Liên Chiểu, Sơn Trà.
Trước đó, quận Sơn Trà đã thông báo và đón bà con đi cùng chuyến bay đi cách ly tập trung.
Tuy nhiên, một số người dân không đồng ý việc đưa đi cách ly tập trung.
Vì cho rằng trong phương án đón đoàn về quy định đối với người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh chỉ phải đón cách ly tại nhà 14 ngày và xét nghiệm hai lần.
Ngoài ra, hướng dẫn đi lại mới nhất của thành phố vừa ban hành.
Cũng quy định người có kết quả xét nghiệm âm tính đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh thì cách ly tại nhà.
bài tiết thuận cảnh covid mười chín sáng mười năm tháng mười xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.